Những ngày này, nhiệt độ ngoài trời thường đạt ở ngưỡng là 37 độ, nắng nóng khiến cho nhiều người cảm thấy mệt mỏi.
Bên cạnh đó, vào những đợt nắng kéo dài, các bệnh viện luôn phải tiếp nhận lượng bệnh nhân tăng mạnh.
Mỗi bệnh nhân lại đi kèm với người nhà nên khó tránh tình trạng quá tải khi thời tiết ngày càng nắng nóng.
Trước tình hình này, nhiều bệnh viện đã triển khai các phương án để phòng, chống nắng nóng cho người bệnh và người thăm bệnh.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Tại khoa cấp cứu Bệnh viện Thanh Nhàn, trong những ngày nắng đỉnh điểm, bệnh nhân cấp cứu nhập viện liên tục.
Chủ yếu là đột quỵ, sốc nhiệt, tim mạch, những bệnh chịu tác động mạnh của thời tiết cực đoan.
Chính vì vậy, ngay từ đầu hè, bệnh viện đã bố trí đầy đủ điều hòa công suất lớn, quạt trần.
Đảm bảo đầy đủ nước uống cho người dân không chỉ tại phòng bệnh mà ngay cả phòng khám, phòng chờ và hành lang.
Theo quy trình của bộ là về mặt là bệnh nhân chúng tôi đến là phải có phòng chờ.
Có chỗ nước uống cho bệnh nhân, có phòng điều hòa để bệnh nhân được cấp cứu một cách nhanh chóng và thuận tiện.
Vì đi ngoài trời nóng mà vào một phòng nóng nữa thì bệnh nhân thì cũng không được cải thiện hơn.
Trước mắt thì chúng tôi phải làm dịu cái nhiệt độ cho bệnh nhân.
Còn tại Bệnh viện Gia Liễu Trung ương, mặc thời tiết nắng gắt, số lượng người đến khám vẫn rất đông.
Thế nhưng người dân vẫn thoải mái ngồi chờ đến lượt khám.
Được biết, các phương án phòng chống nắng nóng đã được viện lên kế hoạch và triển khai từ cách đây hơn một tháng.
Theo đó, mỗi hành lang đều có các quạt công nghiệp công suất lớn, điều hòa, nước uống được bố trí đủ số lượng trên mỗi mặt bằng.
Mặt khác, bệnh viện còn có phương án đẩy giờ khám sớm, tăng bản khám, giúp giảm thời gian chờ đợi của người bệnh trong ngày nắng nóng này.
Trong những ngày nắng nóng mà đến những nơi khám chữa bệnh, đặc biệt là các bệnh viện lớn ở khu vực Hà Nội mà.
Vào những cái bệnh viện mà có cái trang thiết bị làm mát tốt ấy thì phải nói là các cái bệnh nhân hoặc người nhà bệnh nhân rất là thoải mái.
Đấy là những cái cố gắng mà tôi cho rằng gần đây.
Đối với các bệnh viện lớn thì đã làm rất là tốt.
Bệnh da liễu thì là cái vấn đề về thời tiết cũng sẽ làm nặng hơn bệnh rất là nhiều.
Nhờ cái công tác mà làm cho bệnh nhân điều trị cái vòng vô khuẩn và mát, đảm bảo các thiết bị mát.
Thì nó sẽ hạn chế được tối đa các cái nguy cơ bị nhiễm trùng toàn thân cho bệnh nhân.
Ban lãnh đạo bệnh viện cũng chỉ đạo là tăng cường kiểm tra và rà soát các thiết bị làm mát.
Bên cạnh đó thì cũng lắp đặt thêm các cái thiết bị như là máy điều hòa để hỗ trợ cho người bệnh trong quá trình điều trị.
Hiện nay hầu hết các bệnh viện trung ương và các bệnh viện trên địa bàn thành phố Hà Nội đều chủ động phòng tránh nóng cho người bệnh.
Mặc dù vẫn còn tồn tại một số khó khăn như quá tải bệnh viện.
Thế nhưng việc các bệnh viện chủ động công tác phòng chống nắng nóng cho người bệnh được nhân dân đánh giá cao.
Đây cũng là hoạt động minh chứng rõ cho thấy nỗ lực của các bệnh viện nói riêng và của toàn ngành y tế nói chung.
Trong việc nâng cao chất lượng dịch vụ khám chữa bệnh, hướng tới sự hài lòng của người dân.